Bệnh nhân 72 tuổi ở Hà Lan được chẩn đoán mắc COVID-19 với biến thể Omicron vào tháng 2 năm 2022.
Kể từ thời điểm đó cho đến khi qua đời, bệnh nhân này đã phải chịu đựng căn bệnh suốt 613 ngày.
Các nhà nghiên cứu cho biết đây là thời gian một người mắc virus SARS-CoV-2 lâu nhất từng được ghi nhận.
Trước khi mắc COVID-19, ông đã được ghép tế bào gốc để điều trị một dạng ung thư máu.
Nhưng sau đó được chẩn đoán mắc một loại ung thư khác, ung thư lympho dòng tế bào B lớn lan tỏa.
Loại thuốc người này dùng gây suy giảm miễn dịch nặng, dẫn đến việc ông luôn có nguy cơ mắc COVID-19 nghiêm trọng.
Cụ thể, bệnh nhân đã có tiền sử bị rối loạn máu, khiến hệ thống miễn dịch không thể sản xuất đủ tế bào bạch cầu.
Hoặc kháng thể để chống lại virus mặc dù đã được tiêm vaccine nhiều lần.
Thông thường, hầu hết những bệnh nhân mắc COVID-19 sẽ khỏi bệnh sau vài tuần.
Nhưng ở trường hợp của bệnh nhân này, các chuyên gia y tế đã cố gắng chữa trị bằng mọi cách nhưng không hiệu quả.
Trong quá trình điều trị, các bác sĩ nhanh chóng phát hiện ra rằng cơ thể của ông đã trở nên kháng Sotrovimab.
Một loại kháng thể đơn dòng để điều trị sớm COVID-19.
Họ cũng nhận ra sự phát triển của kháng thể chống đột biến là rất ít và hệ thống miễn dịch của bệnh nhân không có khả năng loại bỏ virus.
Bệnh nhân sau đó đã qua đời tại bệnh viện vào mùa thu năm 2023 do hệ thống miễn dịch suy yếu và rối loạn máu tiềm ẩn.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu lại phát hiện loại virus này đã biến đổi gần 50 lần trong cơ thể của bệnh nhân và cuối cùng tạo ra một biến thể cực kỳ đột biến.
Các nhà nghiên cứu sẽ trình bày về trường hợp này tại Đại hội Toàn cầu Hiệp hội Vi sinh lâm sàng và Bệnh truyền nhiễm châu Âu tại Barcelona, Tây Ban Nha vào tuần tới.
Mặc dù virus đột biến của người đàn ông chưa lây nhiễm cho người khác, nhưng việc nhiễm bệnh kéo dài có thể khiến virus tích lũy những thay đổi di truyền.
Có khả năng sinh ra các biến thể mới đáng lo ngại và cần ngăn chặn chúng lan truyền vào cộng đồng.
Bên cạnh đó, các nhà khoa học nghiên cứu dữ liệu gen từ các mẫu nước thải cũng phát hiện ra bằng chứng cho thấy con người có thể đã nhiễm virus SARS-CoV-2 đột biến nặng trong hơn 4 năm nhưng không hề hay biết.
Tình trạng nhiễm trùng dai dẳng như vậy cũng có thể khiến bệnh nhân gặp phải các triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Cũng trong thông báo, các nhà nghiên cứu đã nhấn mạnh trường hợp này cho thấy sự nguy cơ xuất hiện các biến thể mới của SARS-CoV-2 có khả năng tránh miễn dịch.
Ở những bệnh nhân bị suy giảm miễn dịch.
Họ cảnh báo rằng sự phát triển mạnh của SARS-CoV-2 ở một số bệnh nhân có thể dẫn đến sự xuất hiện của những biến thể độc nhất.
Từ đó, các nhà nghiên cứu cho rằng quan trọng là phải theo dõi chặt chẽ sự tiến hóa của virus gây COVID-19 ở những người bị suy giảm miễn dịch.
Họ còn cho rằng có nguy cơ các biến thể có thể xuất hiện và lây lan trong xã hội, vốn ít nhạy cảm hơn với hệ miễn dịch của những người khỏe mạnh.
Trên toàn cầu, đến đầu tháng 3 năm nay, JN1 là biến thể được quan tâm có báo cáo nhiều nhất.
Hiện được 115 quốc gia báo cáo, chiếm 90,3% so với 89,4% tại thời điểm đầu tháng 2.
Dòng bố mẹ của JN.1 là BA.2.86 đang suy giảm.
Trên toàn cầu, số ca mắc COVID-19 mới đã giảm 44% trong vòng một tháng gần đây, với hơn 292.000 trường hợp mới được báo cáo.
Số ca mắc COVID-19 tử vong giảm 51% so với khoảng một tháng trước đó, với 6.200 ca tử vong mới được báo cáo.
Trong khoảng thời gian từ mùng 5 tháng 2 đến ngày mùng 3.
Tháng 3, số ca nhập viện mới do COVID-19 và số ca nhập khoa chăm sóc đặc biệt ICU đều ghi nhận mức giảm chung, lần lượt là 35% và 64% với hơn 78.000 và 500 ca nhập viện.
Tính đến tháng 3 năm 2024, hơn 774 triệu trường hợp mắc COVID-19 được xác nhận và hơn 7 triệu trường hợp tử vong đã được báo cáo trên toàn cầu.